Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng vừa ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Quang Trung, 63 tuổi.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng cùng các thuộc cấp.
Gồm Lâm Phụng Tiên, 57 tuổi, cựu kế toán, Bùi Lê Duy, 45 tuổi, thành viên hội đồng quản trị.
Kiêm phó tổng giám đốc công ty; Nguyễn Hoàng Phượng Uyển, 54 tuổi, cựu trưởng phòng tài chính.
Lê Thị Thu Hà, 46 tuổi, cựu kế toán trưởng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng tiền thân là doanh nghiệp nhà nước Công ty Phát triển Nhà.
Theo kết quả điều tra, ngày 27 tháng 4 năm 2009, trước thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa 3 ngày.
Ông Nguyễn Quang Trung đã đại diện công ty chuyển nhượng quyền sử dụng đất và quyền sở hữu nhà ở.
Tại số 186 Trần Phú với.
Cơ quan điều tra xác định công ty này đã không đấu giá bán tài sản, không tổ chức thực hiện việc chuyển nhượng công khai.
Theo quy định của pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước.
Mở rộng điều tra, xác định ông Trung đã có hàng loạt sai phạm trong quản lý 7 công sản trên địa bàn thành phố.
Tổng giá trị thiệt hại lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố 67 bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, buôn lậu, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và nhận hối lộ xảy ra tại tp hcm.
Các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Theo kết luận điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố thêm 7 công chức hải quan.
Thuộc các đơn vị hải quan khác nhau.
Tại tp hcm. Ngoài ra trong vụ án này, 18 bị can là cán bộ, lãnh đạo của Cục Thuế tp hcm cũng bị đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra xác định công ty phát triển nhà Thủ Đức không được thực hiện việc kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Nhưng vì hám lợi bất chấp quy định của pháp luật đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán xuất khẩu linh kiện điện tử.
Nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định, giúp Trịnh Tiến Dũng là chủ mưu của vụ án hiện đã bỏ trốn.
Đang truy nã quốc tế, chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng xác định các bị can đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhà nước hơn 538 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Vận chuyển trái phép hơn 51 triệu đô la Mỹ, tương đương là 1.205 tỷ đồng từ Việt Nam ra nước ngoài.
Và 22 triệu đô la Mỹ, tương đương là 528 tỷ đồng từ nước ngoài về Việt Nam.
Buôn lậu hàng hóa trị giá 2,8 tỷ đồng, nhận hối lộ 7,4 tỷ đồng, sản xuất buôn bán hàng giả.
Trị giá 986 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa di lý đối tượng Nguyễn Hồng Nam, 23 tuổi.
Trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cho vay tiền online qua mạng internet.
Nhận được trình báo của một bị hại về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hơn 90 triệu đồng.
Thức cho vay online, công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và xác định Nam chính là chủ tài khoản quảng cáo.
Việc cho vay tài chính qua mạng xã hội, nhưng thực chất là sử dụng thủ đoạn để buộc người vay.
Chuyển khoản số tiền đảm bảo khoản vay.
Khi đã thực hiện chót lọt, Nam đã xóa mọi tài khoản, chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Dùng cho việc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nam thừa nhận từ cuối tháng 5 năm 2022 cho đến nay đã gây ra khoảng 25 vụ lừa đảo.
Bằng thủ đoạn tương tự.
Với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 400 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, mở rộng.
Để xác định các bị hại có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Hoàng Hồng Nam.
Thời gian qua trên địa bàn xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai xảy ra nhiều vụ mất cắp tài sản.
Là đồ thờ cúng. Giá trị vật chất của những tài sản bị mất không nhiều, thế nhưng thiệt hại về tinh thần.
Là rất lớn. Vấn nạn này không chỉ xâm hại đến tôn giáo, tín ngưỡng mà còn xâm hại đến giá trị phi vật thể.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Đối tượng Võ Xuân Định, 28 tuổi, chú thôn 2, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pả bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1 năm 2023, đại diện chùa Bửu Minh trình báo bị kẻ gian đột nhập.
Trộm 4 pho tượng Phật trị giá hàng trăm triệu đồng. Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, đến ngày 3 tháng 2, các trinh sát phát hiện và bắt giữ đối tượng Định, thủ phạm gây ra vụ trộm trên. Vì chút bồng bột mà đã.
Ra cái việc rất là lớn, ảnh hưởng uy tín tới gia đình, uy tín tới bản thân, cho nên em.
Còn đây là Nguyễn Thành Sơn, 34 tuổi, chú thôn 9, xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả.
Đối tượng gây ra nhiều vụ trộm tiền công đức tại chùa Quảng Đức bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pả bắt giữ vào ngày 2 tháng 2.
Mở rộng điều tra vụ án, công an huyện Chư Pả xác định.
Trong thời gian từ tháng 12 năm 2022 đến cuối tháng 1 năm 2023, lợi dụng thời điểm đêm khuya.
Đối tượng Sơn đột nhập vào chùa, dùng máy cưa sắt, búa, tuyếp sắt để phá và cậy hòm công đức.
Đến thời điểm bị bắt, đối tượng đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản tại các chùa trên địa bàn huyện Chư Pả. Có tiền thì mua điện thoại, xong rồi chơi cái game bầu cua.